Tỉnh và các bến Cát Bà, Đồ Sơn của thành phố Hải Phòng. Hơn 400 tàu công suất trên 90 mã lực đã về nơi tránh trú, 534 tàu du lịch, trong đó có 202 tàu hoạt động ngủ đêm cũng đã vào nơi tránh trú bão an toàn. Tỉnh Quảng Ninh đã ra thông báo dừng cấp phép đối với các phương tiện tàu thuyền hoạt động trên biển từ 12 giờ ngày 18 tháng 10.
Toàn bộ số ô lồng bè nuôi trồng thủy sản tại các địa phương đã được gia cố và chẳng chống.
Các địa phương đã yêu cầu sơ tán người già, trẻ em, phụ nữ vào bờ tránh trú trước.
Đồng thời yêu cầu các chủ, người lao động trên các lồng bè, ao đầm và đất liền trước 15 h ngày 18 tháng 10.
Lực lượng vũ trang đã phối hợp với các cơ quan chức năng di chuyển 423 khách du lịch.
Trên các đảo Cô Tô, Quan Lạn, Minh Châu vào bờ an toàn.
Hiện nay tại các khu du lịch biển đảo còn 15 khách du lịch.
Trong đó có 7 du khách nước ngoài đang ở xã đảo Quan Lạn Vân Đồn và 8 du khách trong nước tại huyện đảo Cô Tô.
Còn tại Hải Phòng, cho đến thời điểm này có gần 3.600 phương tiện với gần 11.500 lao động đã về bến neo đậu.
Trên 500 lồng bè thủy sản đã có phương án gia cố và chẳng chống.
Tàu vận tải đã rời địa điểm neo đậu để vào khu vực an toàn.
Để chủ động đối phó với cơn bão số 7, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng chỉ đạo yêu cầu các đơn vị địa phương.
Thuộc Công an thành phố Hải Phòng tổ chức giúp đỡ nhân dân thu hoạch vụ lúa mùa và thường ứng trực 100% quân số.
Chuẩn bị tốt các phương tiện cứu hộ cứu nạn, sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu, tổ chức trực ban nghiêm túc.
Tăng cường công tác chuẩn bị phòng chống lụt bão và thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn thành phố, đồng thời chủ động phối hợp với bộ đội biên phòng, cảnh sát biển.
Giả soát các phương tiện, ngư dân hoạt động trên biển về nơi tránh trú an toàn và sẵn sàng triển khai các phương án.
Giúp dân sơ tán khi có lụt bão xảy ra.
Vâng, bão số 7 được dự báo sẽ có những diễn biến rất phức tạp, đòi hỏi các địa phương phải theo dõi sát sao đường đi.
Của cơn bão để có những chỉ đạo kịp thời. Và hiện tại thì nhóm phóng viên của chúng tôi đang có mặt.
Tại tỉnh Quảng Ninh sẽ gửi tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình thời tiết tại đây.
Vâng, xin mời phóng viên Anh Vũ ạ.
Vâng, xin chào trường quay, xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hiện tại thì Đô đang có mặt tại Vịnh Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Và như quý vị có thể thấy là ngay từ thời điểm này thì đã xuất hiện rất nhiều những cái cơn mưa lớn.
Và sức gió thì cũng đã mạnh dần lên. Để chuẩn.
Bị ứng phó với cơn bão số 7 có tên là Sarika này thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã có liên tục có những cái công điện gửi các bộ ban ngành của địa phương.
Trong đó thì yêu cầu tập trung là khẩn trương rà soát cũng như là giúp đỡ người dân.
Vượt qua được cơn bão này cũng như là ứng phó với những diễn biến bất thường của cơn bão.
Ngoài ra thì xác định một trong những trọng tâm của đợt chống bão này là đê điều cũng như là thủy lợi.
Để có thể người dân có thể ngay lập tức quay trở lại sản xuất ngay sau khi cơn bão đi qua.
Về phần mình thì lãnh đạo Bộ Công an vào tối ngày hôm qua đã có mặt tại tỉnh Quảng Ninh.
Để trực tiếp chỉ đạo lực lượng công an tỉnh ứng phó với cơn bão.
Cụ thể hơn thì lãnh đạo đã yêu cầu trực 100% quân số của công an tỉnh.
Đồng thời là chuẩn bị rõ những phương tiện kỹ thuật về trang thiết bị quân dụng.
Để có thể giúp đỡ người dân khi mà có những tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Và quý vị có thể thấy ở ngay đằng sau lưng tôi là những con thuyền, tàu bè.
Từ xà lan đến tàu đánh cá đã được neo đậu và chằng chéo một cách hết sức là chắc chắn.
Những ngư dân ở trên tàu thì đã được lực lượng chức năng của địa phương.
Là huy động lên bờ để có thể tìm nơi tránh trú bão an toàn.
Và đến thời điểm này thì có thể nói là công tác chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 7 đã được hoàn tất.
Và theo dự kiến thì vào chiều nay, cơn bão số 7 có tên là Sarika sẽ trực tiếp đổ bộ vào Quảng Ninh.
Gây ra một số những thiệt hại đáng kể.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin mời trường quay.
Vâng, xin được cảm ơn những thông tin của phóng viên Anh Vũ.
Và hy vọng rằng với sự chuẩn bị kỹ lưỡng của chính quyền, các lực lượng cũng như là người dân tại đây.
Thì bão số 7 sẽ không gây được nhiều thiệt hại đối với địa phương này.
Bản tin xin được tiếp tục với thông tin về vụ rơi máy bay trong quá trình huấn luyện tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào sáng nay, công tác tìm kiếm các nạn nhân của vụ rơi máy bay trực thăng EC-1.
Đã chính thức bắt đầu. Các lực lượng gồm công an, biên phòng, bộ đội chia thành các nhóm nhỏ.
Đi sâu vào núi để tìm kiếm máy bay mất tích.
Theo Ban Chỉ huy quân sự huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, vào chiều ngày hôm qua.
Vị trí máy bay rơi đã được xác định gần ngôi chùa trên núi Dinh.
Một số mảnh vỡ được cho là phần đuôi trực thăng được nhìn thấy.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở khó khăn, thời tiết diễn biến xấu khi mưa to.
Nên lực lượng tìm kiếm không thể tiếp cận được nơi máy bay rơi.
Tá Trần Văn Cư, chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự huyện Tân Thành cho biết, lực lượng tìm kiếm sẽ chia thành.
Bốn mũi tiếp cận hiện trường, trong đó có hướng từ chùa Kim Liên, núi Trọc, cầu Sập.
Và xã Châu Pha, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện khu vực tìm kiếm sau lưng thiền viện Viên Không trên núi Dinh có mây mù.
Gây khó khăn cho việc tiếp cận khu vực máy bay rơi.
Nếu xác định đúng hướng đi thì có thể trong trưa nay sẽ tìm đến địa điểm có máy bay.
Người dân địa phương dẫn đoàn tìm kiếm nói.
Trước đó, máy bay EC130 cất cánh từ sân bay Vũng Tàu lúc 7 giờ 40 phút ngày 18 tháng 10.
Và mất liên lạc lúc 8 giờ 3 phút khi bay ở phía tây bắc sân bay Vũng Tàu.
Trên máy bay có ba người là Đại úy Dương Lê Minh, giáo viên, Trung úy Đặng Đình Duy.
Học viên và Trung úy Nguyễn Văn Tùng, học viên.
Một thông tin đến từ Nghệ An, 40 bánh cần sa và 200 viên ma túy tổng hợp là số tang vật.
Mà phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai đối tượng.
Sau một thời gian theo dõi, nắm được thông tin Trịnh Xuân Mạnh trú tại Lào Cai.
Và Nguyễn Hữu Trung chú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An sẽ điều khiển xe ô tô.
Từ thành phố Vinh vào cửa khẩu Cầu Treo Hà Tĩnh lấy ma túy.
Ban chuyên án đã tiến hành theo dõi.
Khi các đối tượng đã nhận hàng về đến khu vực huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Ban chuyên án phối hợp với công an huyện Thanh Chương và phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an tỉnh tiến hành bắt quả tang, thu giữ 40 bánh cần sa.
Và 200 viên ma túy tổng hợp được đựng trong hai vali.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng Kim Dũng ở huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vào năm 2000.
Lấy đi số tài sản hơn 1 tỷ 300 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Phóng viên Hữu Thành ANTV Phú Yên vừa thông tin cho biết.
Sau 2 năm bị truy nã, đối tượng Mai Xuân Thành, trú tại tỉnh Thanh Hóa đã bị bắt giữ.
Vào tháng 5 năm 2014, vợ chồng anh Nguyễn Kim Dũng, chủ hiệu vàng Kim Dũng.
Dọn hàng mang về nhà thì bị Mai Xuân Thanh cùng với Đặng Sĩ Lệ sinh năm 1985.
Chú tại phường Xuân Thủy, tp Huế và Phạm Thanh Đại sinh năm 1984.
Trú tại xã Ninh Xuân, tỉnh Khánh Hòa, sử dụng xe mô tô mang theo bộ kích điện châm vào người.
Và dùng hung khí khống chế lấy toàn bộ tài sản.
Gồm hơn 50 lượng vàng các loại, 17 lượng bạc, 4 sợi dây chuyền bằng hạt cườm.
35 triệu đồng và hai điện thoại di động, tổng giá trị tài sản hơn 1,3 tỷ đồng.
Mai Xuân Thanh được nhận 250 triệu sau phi vụ này.
Sau gần 6 tháng điều tra, Công an tỉnh Phú Yên đã bắt được Lệ và Đại.
Vào ngày 20 tháng 7 năm 2015, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Phạm Thanh Đại 20 năm tù giam, Đặng Sĩ Lệ 19 năm tù giam.
Cùng về tội cướp tài sản. Riêng Mai Xuân Thanh bỏ.
Và bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ khi vừa trở về quê.
Trong lúc xuống dốc trên cầu vượt, một xe đầu kéo chở container đã lao thẳng vào nhà dân.
Húc sập toàn bộ tường rào cổng ngõ. Vụ việc vừa xảy ra tại xã Phổ Khánh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Xe đầu kéo container do tài xế Lê Trọng Toàn chú tỉnh Bình Định chạy hướng Bắc Nam.
Trong lúc xuống dốc cầu vượt thuộc thôn Diên Trường, xã Phổ Khánh, huyện Đức Phổ.
Thì không làm chủ được tốc độ, mất tay lái, lao thẳng vào nhà ông Trần Thu, làm sập hoàn toàn tường rào cổng ngõ.
Rất may vụ tai nạn không gây thương vong về người.
Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời có mặt điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Các sự cố liên quan đến an toàn lao động, an toàn thi công liên tiếp xảy ra.
Gây thiệt hại về.
Người và vật chất. Mới đây nhất là vào ngày 16 tháng 10.
Một nam công nhân tại công trình này đã thiệt mạng do bị ngã từ trên cao xuống đường.
Vì sao một dự án trọng điểm như thế lại liên tục xảy ra tai nạn?
Việc quản lý giám sát an toàn lao động tại đây đã được thực hiện như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ghi nhận được trong những ngày gần đây.
Hình ảnh vụ tai nạn xảy ra vào ngày
6 tháng 10, một nam công nhân do bất cẩn trong khi di chuyển đã bị ngã từ giàn giáo có độ cao khoảng 5 mét xuống mặt đường.
Ngay lập tức, nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 103.
Tuy nhiên do thương tích quá nặng, nam công nhân này đã tử vong sau 3 ngày điều trị.
Và đây không phải là vụ tai nạn chết người đầu tiên xảy ra tại công trình này.
Tháng 11 năm 2014, một bó thép lớn rơi từ trên cao xuống đường Nguyễn Trãi khiến một người dân thiệt mạng.
Hai người khác bị thương.
Tháng 12 năm 2014, thêm một vụ sập giàn giáo xảy ra tại đây khiến một chiếc taxi bị vùi lấp.
Chỉ có sự may mắn hy hữu mới giúp cả ba người trong chiếc xe taxi này thoát nạn.
Ngoài những vụ tai nạn rất đáng chú ý kể trên.
Tại công trình này còn xảy ra không ít những vụ sắt thép, xà beng rơi từ trên cao xuống dưới đường.
Nhưng rất may chưa có thêm nạn nhân từ việc thi công bất cẩn này.
Công nhân làm việc trên độ cao hàng chục mét nhưng hoàn toàn không có đai bảo hiểm.
Mũ bảo hiểm, một vật dụng tối cần thiết, cũng không được nhà thầu trang bị cho công nhân.
Nhìn vào những hình ảnh này, nhiều người sẽ liên tưởng đây là một công trình xây dựng dân sinh.
Nơi các quy định về an toàn lao động thường xuyên bị bỏ qua.
Mặc dù những vi phạm về an toàn lao động ở công trình đường sắt trên cao diễn ra khá phổ biến.
Nhưng để xử lý các chủ sử dụng lao động thì gần như là bất khả kháng.
Và thậm chí, ngay cả khi xảy ra tai nạn chết người, việc truy cứu trách nhiệm cũng không hề dễ dàng. Tôi cũng đã chứng.
Những cái nhóm khi mà họ vào thanh tra an toàn lao động, nhưng vào khi xảy ra tai nạn lao động chết người không thể nào vào được.
Bởi vì nhưng theo luật thì là hoàn toàn họ có quyền được vào.
Tôi lấy ví dụ như ở Australia khi chúng tôi đi khảo sát chẳng hạn.
Thì là ở đấy thanh tra an toàn vệ sinh lao động chỉ cần giơ cái thẻ ra thì bất cứ nửa đêm hay lúc nào là nhà máy đều phải mở cửa vào.
Đấy là sự nghiêm minh của pháp luật và sự nghiêm minh của cơ quan công quyền.
Hiện nay, mong muốn lớn nhất của rất nhiều người dân Hà Nội.
Đó là công trình này sớm hoàn thành.
Bởi với cách quản lý, giám sát thi công đang tồn tại quá nhiều bất cập như tại đây.
Thì những mối hiểm họa tai nạn vẫn luôn thường trực.
Lên khẩn trương lên, lâu quá rồi.
Mình thấy lâu mình tại vì bữa trước mình lên đây làm ở chỗ Toyota Đông này.
Và đến hơn một năm quay lại thì vẫn cứ thấy nó chình trệ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trong chiều ngày hôm qua.
Cũng đã gửi thông cáo báo chí cho chúng tôi để thông báo về trường hợp công nhân tử vong do ngã từ trên cao xuống đường.
Và thêm một lần nữa, ban dự án lại cam kết sẽ siết chặt kỷ luật lao động để hạn chế tai nạn sự cố trên công trình này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục có thêm những ghi nhận để chờ xem những cam kết này có được thực hiện một cách nghiêm túc, trách nhiệm hay không.
Còn bây giờ trong phần cuối của bản tin thì mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm và dự báo thời tiết các vùng trên cả nước.
Chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, vào hồi 8 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm của cơn bão số 7 vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông, cách Quảng Ninh khoảng 90 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo trong khoảng 6 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc và.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 13 h ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão trên bờ biển Bắc Quảng Ninh đến Móng Cái.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Trong khoảng 6 đến 12 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía nam của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão ở Bắc Vịnh Bắc Bộ, các huyện đảo như Vân Đồn.
Cô Tô, Cát Hải, Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Trên đất liền các tỉnh Hải Phòng, phía đông của Lạng Sơn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Quảng Ninh có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Đến với đất liền, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, do ít chịu ảnh hưởng của cơn bão.
Nên vào ngày mai mưa tại đây sẽ không ảnh hưởng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ đạt ở mức là từ 28 đến 31 độ. Đến ngày 21 và ngày.
Trời sẽ có mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày trở lại nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 32 độ.
Do ảnh hưởng trực tiếp của hoàn lưu cơn bão số 7 nên trong đêm nay và ngày mai.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ chuyển xấu với mưa lớn và gió mạnh.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh như Quảng Ninh, Hải Phòng, Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Ninh và Bắc Giang.
Sẽ có mưa to đến rất to. Quý vị và các bạn nên hạn chế lưu thông vào thời điểm này.
Sau đó sang đến ngày 20 thì mưa sẽ có xu hướng giảm, trời chuyển hưởng nắng.
Nên nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Đến với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Với diễn biến của cơn bão số 7, mặc dù mưa lớn tại đây sẽ ít xảy ra.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rông tập trung ở phía bắc khu vực trong ngày hôm nay.
Nhưng bà con vẫn cần đề cao cảnh giác với nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 33 độ.
Phần còn lại từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, hôm nay trời có mây thay đổi.
Mưa xảy ra ít cùng với mức độ nhiệt trưa chiều sẽ đạt trong khoảng là từ 29 đến 31 độ.
Sau đó khoảng từ ngày 20, thời tiết sẽ tạm thời quay trở lại trạng thái ít mưa.
Ngày nắng, nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 20 đến ngày 22, mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, đề phòng gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 30 độ.
Ở phía Nam, gió Tây Nam tạm thời giảm dần về cường độ nên khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Mưa sẽ chủ yếu xảy ra vào thời điểm chiều tối và không loại trừ một số điểm.
Có lượng mưa khá.
Còn thời điểm ban ngày thì trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ ít biến động.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.